Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin y tế ngày 4 tháng 3 do báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Tài xế xe 16 chỗ nghi đột quỵ tông liên hoàn trên đường Trường Trinh, quận Tân Phú.
Nữ bệnh nhân viêm gan ngộ độc do dùng thuốc điều hòa kinh nguyệt.
Hoại tử thận vì tự ý uống thuốc nam thải độc chữa sỏi.
Bệnh nhi 15 tuổi suy kiệt, giảm 20 kg trong một tháng bất ngờ phát hiện mắc đái tháo đường.
Đau đầu, mờ mắt, tưởng cận thị, bé gái 9 tuổi phát hiện mắc u não vị trí nguy hiểm.
Phẫu thuật cứu sống cụ bà 101 tuổi bị nhồi máu cơ tim.
Cấp cứu thành công bệnh nhi sơ sinh chỉ nặng 1,75 kg với cơ thể nhiều khiếm khuyết.
Nam thanh niên 17 tuổi dương tính giang mai, nghi mắc đậu mùa khỉ.
Sáng ngày 4 tháng 3, lực lượng chức năng quận Tân Phú, tp Hồ Chí Minh đã phối hợp xử lý hiện trường.
Vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa hai xe máy và ô tô trên đường Trường Trinh.
Khiến giao thông ùn ứ kéo dài.
Nguyên nhân ban đầu được xác định có thể do tài xế xe 16 chỗ bị đột quỵ.
Khiến phương tiện mất lái tông vào xe máy.
Thông tin ban đầu, khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, người dân ở gần đường Trường Trinh.
Đoạn gần hẻm 725 phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, nghe thấy tiếng động mạnh.
Nhiều người phát hiện xe ô tô 16 chỗ biển số Đồng Nai tông trúng gốc cây ven đường.
Phía trước đầu xe là xe máy biển số tp hcm bị bể nát, hư hỏng nặng.
Gần đó là một chiếc xe máy khác cũng hư hỏng.
Theo người dân, tài xế xe 16 chỗ.
Có biểu hiện như bị đột quỵ và va chạm với hai xe máy.
Anh ta nằm gục trên vô lăng, sau đó được đưa ra ngoài.
Thì có hồi tỉnh lại, một người dân cho hay.
Chủ xe 16 chỗ cũng đã xác nhận điều này.
Chia sẻ về vấn đề này, bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga cho biết.
Chúng ta đều biết đột quỵ não là căn bệnh khá phổ biến và rất nguy hiểm.
Đối với người bình thường thì nó đã nguy hiểm như vậy rồi.
Nhưng đối với các tài xế lái xe đường dài.
Thường xuyên làm công việc lái xe thì nó lại càng nguy hiểm hơn.
Do đó chúng ta cần phải là có sự nghỉ ngơi nó hợp lý.
Chúng ta không lái xe liên tục trong một thời gian quá dài.
Chúng ta cần phải uống đủ nước, ăn đủ no và có thời gian ngủ nghỉ nó hợp lý.
Tránh cái tình trạng là chúng ta quá mệt rồi từ đấy có bệnh đột quỵ là có nguy cơ dễ xảy ra nhiều hơn.
Kinh nguyệt chính là thước đo phản ánh sức khỏe sinh sản của người phụ nữ.
Khi kỳ đèn đỏ trở nên thất thường, không ít chị em đã lo ngại và tìm cách chữa trị.
Nhưng vì tâm lý chủ quan, nhiều người đã tự tìm đến những loại thuốc được mách bảo.
Thuốc xách tay mà không có sự thăm khám chỉ định của bác sĩ dẫn đến hậu quả đáng tiếc như trường hợp dưới đây.
Bệnh nhân nữ 34 tuổi bị rối loạn kinh nguyệt.
Được chồng mua cho một số loại thuốc có nguồn gốc từ Đài Loan về cho uống.
Bệnh nhân nhập viện và được chuyển về khoa bệnh nhiệt đới và can thiệp giảm hại.
Trong tình trạng vàng mắt, vàng da, đi tiểu vàng sẫm, buồn nôn, mất ngủ.
Bệnh nhân còn gặp tình trạng rối loạn tiêu hóa, đau bụng thượng vị, đau dạ dày, ngộ độc thần kinh, mất ngủ.
Thời gian ngủ của bệnh nhân buổi tối chỉ ngủ được khoảng 4 tiếng.
Sau khi vào viện, bệnh nhân đã được thực hiện các xét nghiệm cần thiết.
Các chỉ số cho thấy men gan của bệnh nhân tăng cao gấp 40 lần so với mức bình thường.
Bệnh nhân bị ứ đọng sắc tố mật dẫn đến vàng mắt, vàng da, rối loạn chức năng gan, rối loạn về thần kinh gây mất ngủ.
Chẩn đoán viêm gan nhiễm độc cấp.
Bác sĩ đã sử dụng các thuốc giải độc gan, thuốc hạ men gan, thuốc hỗ trợ sử dụng đạm, đường truyền cho bệnh nhân.
Sau thời gian điều trị, hiện tình trạng tiến triển bệnh của bệnh nhân đã dừng lại.
Dự kiến sức khỏe sẽ cải thiện trong những ngày tới. Trong thời gian qua thì khoa bệnh nhiệt đới và can thiệp giảm hại của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cũng có tiếp nhận khá nhiều trường hợp có cái tình trạng viêm gan nhiễm độc như trên. Thì thường đa phần các bệnh nhân này là dùng các cái loại thuốc không rõ nguồn gốc, đặc biệt là các cái thuốc nam, thuốc bắc không rõ nguồn gốc, hoặc là các cái thuốc mà người
Nhà mua từ Nhật Bản hoặc là Trung Quốc về.
Nếu mà chúng ta có biểu hiện tổn thương gan, ví dụ các biểu hiện như mệt mỏi này, chán ăn này, sợ mỡ.
Thì chúng ta nên đến cơ sở chăm sóc sức khỏe để chúng ta có thể được thăm khám, tư vấn và điều trị kịp thời.
Để tránh cái hiện tượng là tổn hại gan mất bù.
Thì có nhiều bệnh nhân sẽ cần phải tiến hành các phương pháp mà với cái kỹ thuật cao hơn và cái chi phí cao hơn.
Ví dụ như là lọc máu.
Còn nếu như chẳng may bệnh nhân có tình trạng.
Ngộ độc gan quá nặng.
Và suy gan quá nặng.
Thì phương pháp cuối cùng để giúp cho bệnh nhân có thể được hồi phục đấy là phương pháp là ghép gan.
Ở mức độ nhẹ, người bệnh viêm gan nhiễm độc sẽ có những biểu hiện nhẹ nhàng.
Như mệt mỏi, vàng da nhẹ, chán ăn, sờ mỡ.
Trường hợp nặng có thể có hội chứng suy tế bào gan.
Nặng hơn nữa có thể tiến triển sang giai đoạn hôn mê, suy hô hấp, tụt huyết áp, hạ đường máu, suy thận, co giật.
Bác sĩ khuyến cáo người dân tuyệt đối không được tự ý sử dụng các loại thuốc nam, thuốc bắc, tây y hay đông y.
Không rõ nguồn gốc, không tự ý dùng theo đơn thuốc của người khác.
Nếu đã sử dụng mà xuất hiện các biểu hiện ngộ độc gan nói trên.
Cần đến cơ sở y tế sớm nhất để được các bác sĩ thăm khám, chẩn đoán đúng và điều trị sớm nhất.
Một người đàn ông 62 tuổi bị sỏi thận nhiều năm nhưng không điều trị.
Tự về nhà uống thuốc nam để làm sạch khiến bộ phận này hoại tử phải cắt bỏ.
Thông tin từ Bệnh viện E cho biết.
Đơn vị này mới đây đã tiếp nhận trường hợp nam bệnh nhân bụng to lên bất thường, đau lưng dữ dội.
Hoại tử thận do tự ý điều trị tại nhà.
Trước đó, bệnh nhân đi khám phát hiện sỏi thận và được chỉ định tán sỏi để điều trị nhưng đã từ chối.
và về tự uống thuốc nam để thải độc.
Đến khi cơ thể có những bất thường mới đi khám tại bệnh viện.
Theo bác sĩ Nguyễn Đình Liên, trưởng khoa phẫu thuật tiết niệu và nam học.
Bệnh viện E sau khi thăm khám, bước đầu chẩn đoán bệnh nhân bị mất hoàn toàn chức năng thận trái.
Căng tròn to như quả bóng.
Vì vậy, các bác sĩ buộc phải cắt bỏ thận và cố gắng bảo tồn quả thận còn lại.
Hiện nay, việc sử dụng thuốc nam tự ý điều trị sỏi thận được nhiều người áp dụng.
Thực tế không ít trường hợp bị ảnh hưởng sức khỏe, thậm chí gặp biến chứng nguy hiểm.
Khiến bệnh nhân bỏ lỡ thời gian vàng chữa trị.
Bác sĩ khuyến cáo khi bị sỏi thận, bệnh nhân nên tin tưởng vào y học hiện đại và thầy thuốc.
Trường hợp muốn sử dụng thuốc đông y nên được thầy thuốc chuyên khoa y học cổ truyền khám và chỉ định.
Sử dụng sản phẩm có nguồn gốc rõ ràng, chất lượng đảm bảo.
Khoa nội tổng hợp Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng vừa tiếp nhận một trường hợp toan xê tông do đái tháo đường típ 2.
Ở trẻ béo phì, khiến trẻ đột nhiên gầy sút 20 kg chỉ trong vòng một tháng.
Sau 8 ngày điều trị, hiện tại bệnh nhi đã tỉnh táo, sức khỏe ổn định, đường máu được kiểm soát tốt.
Bệnh nhân là DTA, 15 tuổi, được gia đình đưa đến bệnh viện trẻ em Hải Phòng khám trong tình trạng mệt, nôn nhiều và khó thở.
Gia đình cho biết khoảng một tháng nay, bệnh nhi có tình trạng khát nước nhiều, tiểu nhiều, gầy sút 20 kg từ 100.
14 kg xuống 94 kg, chỉ số BMI 29.
Các bác sĩ nhanh chóng thăm khám, tiến hành hồi sức, làm các xét nghiệm và kết luận.
Bệnh nhi bị nhiễm toan ceton do đái tháo đường tuyết thai, béo phì.
Sau 8 ngày điều trị, hiện tại bệnh nhi tỉnh táo, sức khỏe ổn định, đường máu được kiểm soát tốt.
Chia sẻ về những dấu hiệu nhận biết của bệnh đái tháo đường.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Thị Phương Huệ, trường khoa nội tiết, Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Dấu hiệu nhận biết sớm của bệnh đái đường thì như các bạn đã biết ấy, bệnh đái tháo đường là một bệnh mà rối loạn chuyển hóa gluco mạn tính.
Và nó tiến triển âm thầm.
Thường thì khi mà người bệnh phát hiện ra, khi mà triệu chứng lâm sàng thường rõ rệt.
Như những cái triệu chứng như là khát nước này, tiểu nhiều này, ăn nhiều nhưng mà vẫn gầy sút cân.
Đấy là những triệu chứng đôi khi là triệu chứng mà đường huyết đã tăng cao và là bộc lộ triệu chứng trên lâm sàng khá rõ rồi.
Thế còn để nhận biết sớm những cái triệu chứng thì có thể có không phổ biến.
Nhưng mà có những người có thể có triệu chứng là cảm thấy là mau đói hơn này, khô miệng này, mệt này.
Hoặc đôi khi lại ngứa râm ran ở da, hoặc là thấy đi tiểu nó nhiều hơn bình thường.
Đấy là những cái triệu chứng có thể gặp.
Còn trên thực tế thì cái bệnh đái tháo đường hiện nay thì để phát hiện sớm.
Thì chúng ta sẽ chú trọng tập trung vào những cái đối tượng có nguy cơ bị đái đường.
Để chúng ta tầm soát và sàng lọc bằng các xét nghiệm.
Còn khi mà đã những cái triệu chứng mà nó rõ rệt.
Thì thường là bệnh cũng đã ở giai đoạn là đường huyết tăng khá cao rồi.
Phòng khám chuyên khoa mắt Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương.
Vừa tiếp nhận một bé gái bị đau đầu, mắt nhìn mờ vài tháng nay.
Tưởng bị cận thị.
Kết quả kiểm tra phát hiện mắc u não ở vị trí nguy hiểm.
Trường hợp thứ nhất là một bệnh nhi 9 tuổi.
Thường xuyên phàn nàn với bố mẹ vì mắt mờ khoảng vài tháng gần đây.
Nghĩ rằng con bị cận nên gia đình đưa đi khám chuyên khoa mắt.
Trong quá trình thăm khám, khai thác tiền sử, biểu hiện của bệnh.
Bác sĩ nghi ngờ bệnh nhi có bất thường về thần kinh.
Nên đã chỉ định chụp cuồng từ sọ não.
Kết quả chụp của bệnh nhi cho thấy hình ảnh khối u nang vách trong suốt khổng lồ.
Teo mỏng vào não, hồi chán bên phải.
Qua hội trần liên viện cùng chuyên gia Bệnh viện Nhi Trung ương.
Các bác sĩ xác định đây là khối u lớn.
Nên bệnh nhi được chuyển ngay tới Bệnh viện Nhi Trung ương để điều trị.
Tương tự trường hợp trên, trường hợp thứ hai là một nữ bệnh nhân 49 tuổi.
Cũng với biểu hiện mở mắt, có xuất hiện đau đầu nên đi khám mắt.
Kết quả phát hiện khối u não kích thước 52 x.
Đè đẩy lên vùng hạ đồi, giao thoa thị giác, thần kinh thị giác.
Hai bên đoạn sắt giao thoa, phù não xung quanh.
Chia sẻ về những dấu hiệu cảnh báo u não.
Phó sư tiến sĩ Đồng Văn Hệ, giám đốc trung tâm phẫu thuật thần kinh.
Phó giám đốc Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cho biết.
Não thì nó có một cái hội chứng chung.
Đó là cái hội chứng tăng áp lực ở trong sọ.
Tức là có nghĩa rằng cái áp lực ở trong sọ nó lớn.
Và khi áp lực nó lớn thì nó gây ra những cái triệu chứng.
Ví dụ như là đau đầu, ví dụ buồn nôn, ví dụ nôn, ví dụ nhìn mờ, rồi có thể liệt.
Có thể rối loạn ngôn ngữ, có thể rối loạn hành vi.
Có thể rối loạn những cái ý thức.
Ví dụ như người ta đến viện là vì người ta mờ mắt.
Thế cho nên cái dấu hiệu đầu tiên của người ta là cái dấu hiệu rối loạn nhìn, mắt mờ.
Hay là nhìn một hình hai hình.
Hay là người ta gọi là bán manh.
Tức là mình chỉ nhìn thấy một phần thôi, mình không nhìn thấy hết cả.
Một cái hình tròn rồi nhìn bên thái dương bên trái hoặc bên phải.
Nhìn không thấy, gọi là bán manh, ta đến viện mắt.
Có rất nhiều bệnh nhân phát hiện u não nhờ đi khám mắt.
Mọi người khi có dấu hiệu bất thường về mắt.
Như nhìn mờ, nhìn đôi, trường nhìn hạn chế, điểm mù.
Tầm nhìn bị bóp méo, bất thường mí mắt.
Hoặc cả hai mắt, mắt nhìn như có hảo quang.
Thì cần chẩn đoán và điều trị sớm.
Thông tin từ khoa hồi sức tích cực chống độc.
Và khoa cấp cứu can thiệp tim mạch.
Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết.
Các bác sĩ đã can thiệp thành công.
Cứu sống cụ bà NTP 101 tuổi.
Ở xã Hà Thượng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Bị tắc nghẽn động mạch vành và nhồi máu cơ tim cấp.
Theo đó, ngày 17 tháng 1.
Cụ P nhập viện trong tình trạng đau tức ngực dữ dội, khó thở.
Cấp cứu vào viện được chẩn đoán nhồi máu cơ tim cấp.
Do tắc nghẽn động mạch vành.
Nhận định đây là ca bệnh phức tạp, nguy cơ tử vong cao.
Ngay lập tức các bác sĩ đã gấp rút hội chẩn.
Và phẫu thuật tim cho người bệnh.
Tiến sĩ bác sĩ Đặng Đức Minh, Phó trưởng khoa cấp cứu can thiệp tim mạch cho biết.
Do người bệnh tuổi đã cao.
Nên đã cân nhắc việc đưa ra quyết định can thiệp.
Người bệnh đã được chụp đặt stent động mạch vành.
Thông khí nhân tạo không xâm nhập.
Và đặt tĩnh mạch trung tâm.
Duy trì ba thuốc vận mạch liều cao.
Sau hơn một tháng điều trị và chăm sóc tích cực.
Sức khỏe của cụ P tiến triển tốt.
Được xuất viện trở về nhà.
Nguyên nhân gây ra nhồi máu cơ tim cấp.
Là do mảng sơ vữa trong lòng mạch vành bị nứt hoặc vỡ.
Các tế bào máu gồm tiểu cầu và hồng cầu.
Đến bám vào, tạo thành cục huyết khối.
Gây bít tắc đột ngột lòng mạch.
Ngừng cấp máu nuôi cơ tim phía xa.
Dẫn đến cơ tim bị thiếu máu nuôi.
Nếu tình trạng này kéo dài sẽ đưa đến hoại tử cơ tim.
Gây suy tim hoặc đột tử.
Trước mức độ nguy hiểm.
Của cơn nhồi máu cơ tim.
Người bệnh khi gặp phải biểu hiện đau thắt ngực.
Cần phải được nhanh chóng đưa người bệnh tới bệnh viện.
Để được hỗ trợ điều trị khẩn cấp.
Tuy nhiên, trong lúc đợi xe cấp cứu.
Gia đình của bệnh nhân nên có cách sơ cứu nhồi máu cơ tim tạm thời.
Để người bệnh vượt qua cơn nguy cấp.
Và đảm bảo được tính mạng an toàn.
Sau hơn một giờ chạy đua với thời gian.
Với sự phối hợp nhịp nhàng của các y bác sĩ.
Kỹ thuật viên liên chuyên khoa.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Bệnh nhi sơ sinh nặng 1,75 kg.
Với nhiều biến chứng và dị tật cơ thể.
Đã được phẫu thuật thành công.
Bác sĩ Phạm Thị Ngọc Hân.
Trưởng khoa nhi Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Cho biết, cháu bé sinh non.
Ở tuần thứ 31, nặng 1,75 kg.
Đội kíp trực của khoa đón.
Trong phòng đẻ lúc 2 giờ sáng.
Bệnh nhi gặp tình trạng suy hô hấp nhanh.
Được cho thở máy.
Trên cơ thể nhỏ bé có nhiều dị tật bẩm sinh.
Ekip liên chuyên khoa đã tiến hành hội chẩn.
Với quyết định thực hiện phẫu thuật ngay sau đó.
Được biết, mẹ của bệnh nhi này.
Sinh năm 2000.
bảy, trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Cháu bé sinh ra với các dị tật bẩm sinh.
Như khe hở thành bụng.
Từ khi sinh ra, ruột của cháu bé bị sổ ra ngoài.
Nguy cơ nhiễm khuẩn rất cao.
Bác sĩ Bùi Xuân Hải, trưởng khoa gây mê hồi sức.
Cho biết đây là ca phẫu thuật đặc biệt.
Vì bệnh nhi sinh non tháng, suy hô hấp.
Chức năng các cơ quan như tim, phổi, gan.
Thận não chưa hoàn thiện.
Khả năng gây mê hồi sức để chịu đựng.
Được cuộc phẫu thuật rất khó khăn.
Theo bác sĩ Hải, áp lực đối với ekip phẫu thuật.
Là rất lớn, đòi hỏi độ chính xác rất cao.
Nhất là đối với các loại thuốc gây mê.
Dịch truyền khi đưa vào cơ thể nhỏ.
Yếu ớt phải chính xác đến từng ml.
Nếu không nguy cơ ngừng tim.
Ngừng thở ngay trên bàn mổ là rất lớn.
Sau hơn một giờ chạy đua với thời gian.
Với sự phối hợp nhịp nhàng của các y bác sĩ.
Kỹ thuật viên liên chuyên khoa.
Ca phẫu thuật đã thành công.
Bệnh nhi được xếp các quai ruột vào ổ bụng.
Và tạo hậu môn nhân tạo, bệnh nhi bẩm sinh.
Không có hậu môn, hậu phẫu.
Bệnh nhi được chăm sóc đặc biệt tại đơn nguyên.
Hồi sức tích cực chống độc nhi sơ sinh.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Vừa ghi nhận thêm một ca nghi mắc đậu mùa khỉ.
Nghi ngờ lây nhiễm tiếp xúc qua đường tình dục.
Ca bệnh là một nam thanh niên mới 17 tuổi.
Dương tính với giang mai.
Từ đầu mùa dịch đến nay, toàn tỉnh ghi nhận 4 ca đậu mùa khỉ.
Trong đó thành phố Biên Hòa có 3 ca.
Qua công tác điều tra dịch tễ.
Tình hình sức khỏe bệnh nhân ổn, tiếp xúc tốt.
Tuy nhiên, trên người bệnh nhân xuất hiện các nốt mụn.

Phân bố ở mặt, miệng, lòng bàn chân.
Dày đặc ở khu vực lưng và cơ quan sinh dục.
Các xét nghiệm lâm sàng ghi nhận.
Hiv test nhanh âm tính, xét nghiệm giang mai dương tính.
Đến ngày 29 tháng 2.
Bệnh nhân đến khám tại bệnh viện Gia Liễu Đồng Nai.
Được chẩn đoán.
Viêm da theo dõi đậu mùa khỉ.
Tầm soát các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Tiến hành lấy mẫu xét nghiệm virus đậu mùa khỉ.
Gửi Viện Pasteur tp hcm.
Từ ngày khởi phát các triệu chứng của bệnh.
Bệnh nhân có tiếp xúc với 11 người, sức khỏe của những người này hiện tại bình thường.
Thạc sĩ bác sĩ Vũ Quốc Đạt.
Giảng viên bộ môn truyền nhiễm.
Bệnh viện Đại học Y cho biết.
Bệnh đậu mùa khỉ là một bệnh truyền nhiễm.
Chúng ta có thể coi đấy là một bệnh truyền nhiễm cấp tính.
Và đó là một bệnh lây truyền.
Từ động vật sang người.
Có nghĩa rằng là virus này đầu tiên.
Là từ động vật và sau đó.
Virus lan sang người.
Và khi lan sang người rồi.
Thì chúng ta trở thành.
Một cái cơ thể có mang virus.
Và chúng ta có thể lây bệnh này.
Cho những người xung quanh.
Bệnh đậu mùa khỉ thì có.
Các cái biểu hiện chủ yếu.
Là các cái biểu hiện của da và niêm mạc.
Tức là bệnh nhân sẽ xuất hiện.
Các cái nốt phỏng.
Các cái nốt phỏng này có kích thước.
Tương đối khác nhau.
Nhưng mà có thể từ 3 cho đến 5 mm.
Và trên các cái nốt phỏng đó.
Nó có thể diễn biến theo thời gian.
Làm cho các cái tổn thương ban đầu.
Có thể là những cái rát sẩn.
Giáp đỏ, nhỏ.
Nhưng sau đó tạo thành các cái nốt phỏng.
Nốt phỏng này về sau có thể vỡ ra.
Và tạo thành những cái mảng thâm nhiễm.
Cũng như tạo thành một cái nền.
Tương đối là cứng.
Ở trên da.
Và với đậu mùa khỉ, nếu mà chúng ta không chăm sóc tốt.
Thì những cái tổn thương đó có thể để lại.
Sẹo và cái nguy cơ bội nhiễm.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi.
Ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
Theo dõi. Xin kính chào.